Tháng Giêng là tháng ăn chơi, tháng 2 cờ bạc, tháng 3 hội hè.
Vâng, bất chấp thời tiết mưa lạnh, nhưng rất đông du khách vẫn đổ về trảy hội Chùa Hương Hà Nội trong ngày đầu tiên mở cửa, 16 tháng 2.
Thưa quý vị, từ ngày 16 tháng 2, khu di tích thắng cảnh Hương Sơn Chùa Hương, xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
đã chính thức mở cửa đón khách sau thời gian dài tạm dừng hoạt động vì ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Ban quản lý khu di tích Thắng cảnh Hương Sơn cho biết, dự kiến trong ngày đầu mở cửa chính thức, chùa Hương dự kiến đón khoảng 5.000 khách.
Bàn tổ chức đặt mục tiêu an toàn chống dịch Covid-19 lên hàng đầu khi mở cửa đón khách.
Ngoài ra, việc đảm bảo an toàn khi đi thuyền cũng được ưu tiên quan tâm.
Trước đó, khu di tích thắng cảnh Hương Sơn đã thử nghiệm đón khách tham quan lễ Phật để khắc phục bất cập khi bắt đầu đón khách chính thức tại chùa Hương.
Số lượng khách không quá đông, du khách về di tích tham quan, chiêm bái cơ bản đều chấp hành tốt các yêu cầu về phòng chống dịch.
Đúng là không có gì ngăn cản được tinh thần hướng Phật đầu năm của chị em ngày Tết.
Tuy nhiên, các chị em và gia đình hãy nhớ tuân thủ 5K để tránh lây nhiễm chéo và bảo vệ bản thân và cộng đồng các bạn nha.
Trước thực tế diễn biến dịch tiếp tục gia tăng các ca mắc mới, nhiều ca cộng đồng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định vừa chỉ đạo thực hiện các giải pháp nâng mức phòng chống dịch như hạn chế tối đa tập trung đông người.
Dừng các hoạt động lễ hội, vui chơi trong dịp Tết Nguyên đán, đồng thời sẵn sàng cho phương án điều trị F tại nhà.
Ông Khương Thành Vĩnh, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế tỉnh Nam Định xác nhận.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh Nam Định đang diễn biến phức tạp.
Nhất là sau dịp Tết Dương lịch, số ca mắc mới có chiều hướng gia tăng, bình quân ghi nhận 150 ca một ngày.
Ông Trần Anh Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định cho biết.
Chiều qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã họp, đưa ra các biện pháp đối phó với diễn biến phức tạp hiện nay của dịch.
Xác định dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 ẩn chứa rất nhiều nguy cơ bùng phát dịch.
Chiều qua ngày 12 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã chỉ đạo thực hiện tạm dừng các hoạt động lễ hội.
Bắn pháo hoa, không tổ chức hội họp không cần thiết, khuyến khích tổ chức cưới hỏi trong phạm vi gia đình và tiếp tục thực hiện các hoạt động du lịch.
Tham quan, thi đấu thể thao và dịch vụ karaoke, cà phê, đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức của nhân dân.
Tự giác phòng chống dịch, thực hiện 5K, nhất là khai báo y tế, đeo khẩu trang để bảo vệ chính mình, gia đình và cộng đồng.
Cũng theo ông Trần Anh Dũng, Nam Định sẽ thực hiện kiểm soát chặt chẽ việc người từ Nam Định từ nơi khác về quê ăn Tết.
Phải khai báo y tế và thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố chịu trách nhiệm đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Thần tốc hơn nữa, đảm bảo khoa học, an toàn, hiệu quả, đúng tiến độ theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đảm bảo hoàn thành tiêm mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trước ngày 20 tháng 1 năm 2021.
Tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm hai nghìn hai mươi.
Điều trị f tại nhà.
Cũng trong cuộc họp chiều qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã thống nhất triển khai một số phương án đối phó với dịch.
Như khi có dịch xảy ra, các huyện thành phố căn cứ tình hình dịch thực.
Tế quyết định phong tỏa hẹp nhất, quản lý chặt chẽ trường hợp F1, đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Người từ địa phương khác về tỉnh phải thực hiện nghiêm yêu cầu 5K, nhất là khai báo y tế.
Thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định, khuyến khích tự thực hiện test nhanh COVID-19.
Tin tiếp theo cũng chính là chủ đề đáng chú ý trong chương trình ngày hôm nay.
Lo ngại tập trung đông người gây nguy cơ cao dịch bệnh COVID-19.
Nhiều tỉnh thành từ miền Trung đến phía Nam đã tạm dừng các chương trình, hoạt động chào đón Tết Nguyên đán dù đã lên lịch.
Bạc Liêu vừa cho phép người dân vừa buôn bán tại chỗ và đi cắt tóc.
Tuy nhiên, đây cũng là tỉnh thành tạm dừng các tổ chức các loại hình lễ hội và bắn pháo hoa trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bà Rịa Vũng Tàu, ngày đầu năm mới vừa qua, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tạm đóng cửa toàn bộ lối lên xuống biển ở bãi sau, bãi trước.
Du khách được vận động quay về khách sạn hoặc lên xe, di chuyển đến nơi khác.
Hội An, Quảng Nam, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An đã ban hành thông báo về việc dừng tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Tại sự kiện Hội An chào năm mới 2022.
Thành phố Hội An có kế hoạch tổ chức các hoạt động chào năm mới 2022.
Trước đó, thành phố Hội An cũng dừng sự kiện kết nối du lịch địa phương.
Và đón đoàn khách đầu tiên tham quan phố cổ Hội An năm 2022 vào sáng mùng 1 tháng 1 năm 2022.
Được biết đây là hai sự kiện chính.
Trong nhiều hoạt động lớn chào đón năm mới 2022 của thành phố Hội An.
Riêng các hoạt động đón khách tham quan theo tour bằng hình thức khép kín.
Hoạt động văn hóa nghệ thuật đường phố, hoạt động trải nghiệm, đón khách tham quan phố cổ.
Và làng nghề truyền thống vẫn hoạt động bình thường nhưng được đảm bảo là thực hiện các biện pháp phòng.